Thưa quý vị, để tăng tỷ lệ bao phủ vaccine ở phụ nữ mang thai.
Đặc biệt là trong bối cảnh tình hình dịch bệnh đang diễn biến phức tạp.
Bộ Y tế đã đề nghị các đơn vị khẩn trương ra soát và tiêm ngừa vaccine covid mười chín.
Cho phụ nữ có thai từ 13 tuần trở lên.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, Sở Y tế đã phân bổ 100.000 liều vaccine.
Cho các bệnh viện có khoa sản trên địa bàn.
Phụ nữ mang thai có nguy cơ mắc bệnh nặng hơn khi nhiễm Covid-19.
So với những người không mang thai.
Vì vậy, việc tiêm phòng vaccine covid mười chín ở phụ nữ mang thai.
Trên 13 tuần là cần thiết.
Đây là đối tượng tiêm chủng mới được Bộ Y tế bổ sung trong quyết định ngày 10 tháng 9.
Về hướng dẫn tạm thời khám sàng lọc trước tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín.
Đến nay thành phố đã phân bổ hơn 100 liều vaccine.
Cho các bệnh viện có khoa sản trên địa bàn để tiêm cho nhóm đối tượng này.
Việc tiêm chủng cho phụ nữ mang thai cần được sàng lọc kỹ trước tiêm.
Cần khám thai để biết tình trạng thai phụ và em bé trước khi tiêm.
Với phụ nữ mắc bệnh nền vẫn có thể tiêm vaccine nhưng cần phải tầm soát kỹ hơn.
Và tuân thủ theo chỉ định của các bác sĩ.